Ban vận động Quỹ phòng chống COVID-19 tp Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đang dự trù chi khoảng 27 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho người lao động không có giao kết hợp đồng lao động, tức lao động tự do, bị mất việc làm.
gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Ngoài số kinh phí dự trù, đơn vị này cũng sẽ dự trì khoảng 20 tỷ đồng để hỗ trợ trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các bệnh viện.
Ngoài ra, quỹ cũng sẽ triển khai hỗ trợ các nước bạn phòng chống dịch covid mười chín.
Tính đến ngày 12 tháng 12, Ban vận động Quỹ phòng chống COVID-19 tp Hcm đã tiếp nhận ủng hộ được hơn 265 tỷ đồng.
Và đã kịp thời phân phối hơn 150 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch COVID-19.